Ubnd tỉnh Phú Yên vừa quyết định thu hồi hơn 55 hectare đất ven biển của 6 nhà đầu tư xây dựng các dự án du lịch.
Đây là các dự án nằm trên vùng đất vàng dọc đường Độc Lập và trục đường ven biển thuộc trung tâm thành phố Tuy Hòa.
Việc thu hồi đất trên được người dân đồng tình ủng hộ.
Theo đó, trước khi ra quyết định thu hồi các dự án này, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã nhiều lần gia hạn.
Và tạo mọi điều kiện cho các chủ đầu tư sớm triển khai, nhưng đến nay vẫn chưa thực hiện được.
Thì một số dự án sau khi được Ủy ban nhân dân tỉnh mà chấp thuận cho cái chủ trương đầu tư á.
Rồi cấp giấy chứng nhận đầu tư, nhưng nhà đầu tư cố tình kéo dài cái thời gian lập cái thủ tục chuẩn bị đầu tư.
Và cái thủ tục xây dựng kéo dài này là cũng về phần trách nhiệm của phía nhà đầu tư.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cũng thừa nhận một trong những nguyên nhân chính dẫn đến phải thu hồi đất nhiều dự án du lịch.
Là do khâu thẩm định năng lực nhà đầu tư.
Cả về chuyên môn lẫn tài chính ngay từ ban đầu chưa được chặt chẽ.
Việc quyết định thu hồi những diện tích đất có vị trí đẹp, thuận lợi cho các dự án phát triển du lịch ven biển.
nhưng chậm hoặc không triển khai sẽ được giao cho các nhà đầu tư có năng lực, tâm huyết đầu tư vào du lịch Phú Yên.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trong lĩnh vực du lịch sử dụng vốn ngoài ngân sách nhà nước, Phú Yên có 30 dự án, trong đó 24 dự án vốn đầu tư trong nước, còn lại là nước ngoài.
Trong 24 dự án đầu tư trong nước thì dự án có quyết định giao đất đã xây dựng nhưng mới chỉ đưa vào sử dụng một phần.
Diện tích còn lại chậm tiến độ có đến 7 dự án và 3 dự án đã có quyết định giao đất, cơ bản hoàn tất thủ tục đầu tư nhưng đến nay chưa triển khai xây dựng.
Thời gian tới, tỉnh Phú Yên tiếp tục ra soát, thu hồi đất.
Riêng về lĩnh vực du lịch, nếu các dự án tiếp tục chậm hoặc không triển khai đầu tư xây dựng.